các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiếp bước cùng với thời đại, từ một đất nước nghèo nàn lạc hậu, giờ đây đã có thể sánh vai cùng với các nước lớn mạnh, tạo nên sự kiêu hãnh cho một đất nước dòng dõi lạc hồng.
Vâng thưa quý vị, nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có bài viết quan trọng bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp trong công an là nhiệm vụ chính trị trọng tâm của lực lượng công an.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn những nhiệm vụ trọng tâm trong công tác bảo vệ Đảng và xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân được đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh trong bài viết này.
Một là bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đây là nhiệm vụ rất quan trọng, được xác định là trọng tâm của lực lượng công an nhân dân, với yêu cầu đặt ra là phải bảo đảm an ninh an toàn và góp phần vào thành công của Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời, phải bảo đảm môi trường xã hội ổn định, an ninh, an toàn, trật tự, lành mạnh, góp phần tạo sự đồng thuận trong xã hội, tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong nhân dân vào dịp diễn ra Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân, Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Triển khai thực hiện nghiêm túc thông chi số 01 TT DUCA ngày 19 tháng 9 năm 2019 của Đảng ủy Công an Trung ương về Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Trong quá trình chuẩn bị và tiến hành đại hội, cấp ủy Đảng, thủ trưởng công an các cấp phải lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị theo chức năng nhiệm vụ được giao và công tác tư tưởng trong Đảng bộ, chi bộ.
Nắm bắt và giải quyết kịp thời, thấu tình, đạt lý những vấn đề tồn tại bức xúc của đơn vị, địa phương mình.
Tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Có sức chiến đấu, nội bộ trong sạch, đoàn kết, thống nhất cao.
Đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp để nâng cao chất lượng giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống.
Tổ chức sinh hoạt đảng bộ, chi bộ, cấp ủy phải đi vào thực chất, bảo đảm tính lãnh đạo, tính giáo dục và tính chiến đấu cao.
Tự hào về Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại, dân tộc Việt Nam anh hùng, với niềm tin mới, khí thế mới và quyết tâm mới.
Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân xin hứa với Đảng, Nhà nước và nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
năm năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Luôn khắc ghi và thực hiện bằng được chân lý vì nước quên thân, vì dân phục vụ, còn Đảng thì còn mình.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất, đoàn kết, nỗ lực, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới, xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục 24 trên 7.
Khi là người đó là lây nhiễm cả bao nhiêu cộng đồng thì đâm ra nó rất là hoang mang cho dân chúng.
Đây là phổ biến khẩu trang khi mua ở ngoài cũng không bán mua được.
Mua đây là giờ cơ quan nó phát cho để đeo là nó an toàn về là những cái bệnh.
Mình nên là thứ nhất là mình không cần chiến sĩ phát khẩu trang nhắc nhở cho mình.
Mình nên tự giác, nếu mà mình giữ được an toàn cho mình.
Thì mình cũng giữ được an toàn cho người thân xung quanh của mình.
Rất là cảm kích họ, họ đã có những cái tấm lòng để phục vụ nhân dân.
Để quan tâm đến nhân dân về bệnh tật.
Là họ cũng phát khẩu trang miễn phí cho mọi người.
Bắt đầu cái dịch này ra thì cô đã chuẩn bị từ đầu rồi.
Cô lúc nào cô cũng xem tivi để nghe những cái thông tin đó.
Nên là cô cũng chuẩn bị đi đâu cô cũng bịt khẩu trang.
Hôm nay đến cô đến đây làm với cô.
Cô thì mua khẩu trang này và cô bịt khẩu trang của cô để cô giặt thường xuyên.
Cùng chung tay với cộng đồng trong việc phòng ngừa dịch bệnh viêm phổi cấp corona.
Nhiều cơ quan hành chính của tp hcm khác.
Như các đội trực thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Ủy ban nhân dân các phường xã.
Cũng đã tổ chức phát khẩu trang.
Cung cấp nước rửa tay miễn phí cho người dân khi đến làm việc.
Ngoài ra các hội nhóm tình nguyện.
Cũng đã phát khẩu trang cho người đi đường nhiều ngày qua.
Trong bối cảnh nhiều nơi hết hoặc không bán khẩu trang.
Thì những hành động đẹp này đã tạo được hiệu ứng tốt trong lòng người dân.
Góp phần nâng cao ý thức, hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Do ảnh hưởng của dịch viêm phổi cấp Corona gây ra.
Nhiều người e ngại đến những nơi đông người.
Song trong ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
Các cửa hàng bán vàng, bán cá lóc vẫn nhộn nhịp người mua.
Với tâm lý lấy hên trong những ngày đầu năm.
Dự đoán trước tình hình.
Các doanh nghiệp mua bán vàng bạc đá quý.
Đã tung ra nhiều sản phẩm phục vụ nhu cầu của người dân trong ngày vía thần tài. Dịp này rơi trúng vào thời điểm bùng phát dịch viêm.

Cầu theo hướng tiêu cực do việc phong tỏa, hạn chế đi lại, du lịch và đóng cửa kinh doanh của các cửa hàng cho đến khi dịch bệnh được kiểm soát. Chương trình An ninh 24 giờ đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.